Điều khiển xe máy bốc đầu rồi đăng tải clip lên mạng xã hội TikTok.
Đối tượng Phạm Hải Lâm trú tại xã Hòa Tân, thành phố Cà Mau.
Vừa bị đội cảnh sát trật tự giao thông công an thành phố Cà Mau mời đến để làm việc.
Tại cơ quan công an, Phạm Hải Lân thừa nhận là người đã điều khiển mô tô chạy bốc đầu.
Trên đường Lê Duẩn đoạn từ cổng trào khu dân cư Minh Thắng.
Đến khu vực quảng trường thuộc địa bàn phường 9 thành phố Cà Mau vào chiều tối ngày 16 tháng 8.
Đội cảnh sát trật tự giao thông công an thành phố Cà Mau đã mời Lâm đến cơ quan công an để làm rõ.
Và xử lý về 4 lỗi vi phạm điều khiển xe một bánh không có giấy phép lái xe.
Thay đổi bộ phận giảm thanh và màu sơn của xe.
Qua làm việc, Phạm Hải Lân đã thừa nhận hành vi sai trái của mình, đồng thời cam kết không tái phạm.